Khống chế khi không được thỏa mãn tình cảm.
Sẵn sàng xuống tay sát hại khi tình cảm không được đáp ứng.
Thời gian gần đây, nhiều vụ án mạng mâu thuẫn tình cảm đang xảy ra ở nhiều địa phương.
Kẻ đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Đó là những án tình cay đắng khi hung thủ từng là người mà nạn nhân yêu thương.
Đây là hình ảnh mà camera ghi lại.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 12 vừa qua.
Đối tượng Nguyễn Văn Đệ sinh năm 1988 ở thôn Đà Phúc, xã Tân Tiến, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Mang theo một con dao, loại dao nhọn gọt hoa quả dài khoảng 35 cm.
Đi vào quán spa tại xã Thắng Lợi do chị Thúy làm chủ.
Tại đây, Đệ đã khóa cửa kính và cửa cuốn rồi bắt giữ, khống chế vào cổ chị Thúy.
Khi Đệ khóa chặt cửa trong quán lúc này.
Còn có nhân viên của quán là chị Hằng, sinh năm 1999, trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Văn Giang báo cáo về vụ việc.
Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Cùng phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã trực tiếp xuống hiện trường để chỉ đạo, huy động các lực lượng nghiệp vụ.
Công an huyện Văn Giang, công an xã Thắng Lợi.
Lực lượng công an đã tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để kêu gọi, động viên, thuyết phục đối tượng thả những người đang bị Đệ khống chế.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Đến 16 h 30 cùng ngày, Đệ đã thả chị Hằng ra ngoài.
Nhưng vẫn tiếp tục dùng dao khống chế giữ chị Thúy.
Các lực lượng công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục thuyết phục, kêu gọi Đệ để thả chị Thúy.
Tuy nhiên, đối tượng Đệ ngoan cố tiếp tục khống chế chị Thúy.
Không hợp tác với lực lượng công an. Đến 19.
Giờ cùng ngày, căn cứ vào tình hình.
Đại tá Nguyễn Thanh Trường đã ra lệnh cho các lực lượng triển khai phương án bắt giữ.
Và nhanh chóng khống chế bắt giữ được đối tượng Đệ.
Giải cứu được chị Thúy thành công an toàn.
Cũng rất may, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã cứu thành công được nạn nhân Thúy.
Nhưng trên thực tế cũng còn những vụ án mạng đau lòng khi nạn nhân phải ra đi mãi mãi.
Cũng chỉ vì mâu thuẫn tình cảm.

Chúng tôi xin đề cập đến một vụ án mạng rất đau lòng.
Đó là một mối quan hệ tình cảm ngoài luồng.
Hung thủ và nạn nhân là người còn rất trẻ.
Họ đều đang có một gia đình êm ấm.
Vướng vào mối tình sai trái.
Nhưng khi người tình muốn quay đầu trở về với gia đình.
Thì Nguyễn Văn Tùng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại thôn Đào Xá, xã Thắng Lợi, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Lại không chấp nhận.
Lòng hận thù lên đến đỉnh điểm.
Khi Tùng phát hiện người tình trở về nhà chồng.
và ngủ lại qua đêm.
Trong cơn ghen tuông mù quáng.
Gã đàn ông này đã ra tay.
Sát hại người tình hơn 4 tuổi.
Bằng 21 nhát dao.
Để rồi phải đau đớn.
Và trả giá bằng bản án tử hình.
Ngày 7 tháng 10 năm
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Đã xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tùng.
Mức án tử hình về tội giết người.
Bị hại trong vụ án là.
nạn nhân sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Cùng chú ở huyện Thường Tín, Hà Nội.
Dù đã có gia đình riêng.
Nhưng Nguyễn Văn Tùng và nạn nhân.
Vẫn có quan hệ tình cảm với nhau.
Đến đầu tháng 1 năm 2000.
Nạn nhân muốn chấm dứt tình cảm.
Nhưng Tùng không đồng ý.
Nên đe dọa sẽ lấy đi mạng sống của nạn nhân.
Và cả gia đình chị.
Nếu chị nhất quyết chia tay.
Khoảng 9 giờ sáng ngày 8 tháng 1 năm 2000.
Tùng hẹn nạn nhân để nói chuyện.
Giữa Tùng và nạn nhân xảy ra cãi vã.

tùng hẹn nạn nhân để nói chuyện
Dứt mối tình sai trái này.
Sau đó, nạn nhân lên xe máy ra về.
Tùng rằng lấy chìa khóa xe máy của nạn nhân.
Khiến chị phải dắt bộ xe đến quán sửa xe.
Thuê người mở khóa để về nhà.
Sau khi cãi nhau với nạn nhân.
Tùng điều khiển xe máy về phòng trọ.
Tại thôn Khê Hồi, xã Hào Hồi.
Huyện Thường Tín, Hà Nội.
Bực tức về việc nạn nhân không đồng ý sống chung.
Tùng đã lấy dao bọc vào áo khoác.
Kẹp vào giữa xe máy.
Rồi quay lại tìm nạn nhân.
Khi đến đoạn đường vào khu công nghiệp Liên Phương.
Tùng nhìn thấy xe của nạn nhân.
Tăng tốc nên đuổi theo.
Ép nạn nhân vào lề đường bên phải.
Khiến xe máy của nạn nhân đổ nghiêng.
Nhân cơ hội này.
Tùng xuống xe máy.
Lấy con dao trong áo khoác.
Xông đến tấn công vào lưng của nạn nhân.
Chưa chịu dừng lại.
Tùng tiếp tục tấn công liên tiếp.
Vào vùng ngực, tay, chân nạn nhân.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Là người tận mắt.
Chứng kiến cái chết của con gái.
Ông Lê Văn Lệ vô cùng đau đớn.
Ông Lệ khai rằng.
Buổi sáng ngày 8 tháng 1.
Khi con gái tôi nói rằng.
Sẽ hẹn gặp Tùng để lần cuối nói chuyện dứt điểm.
Thì vợ chồng tôi đã khuyên can.
Con đừng đi gặp vì sợ nguy hiểm.
Nhưng thấy nó kiên quyết.
Muốn gặp để dứt khoát.
Nên tôi đành để con đi.
Và dặn nó cẩn thận.
Khoảng hơn một tiếng sau.
Tôi nhận được cuộc gọi điện thoại của Tùng.
Nói giọng thách thức.
Ông Lệ à, ông ra mà chứng kiến cảnh này đi.
Tôi hoảng sợ quá.
Nói với vợ rằng.
Chắc con mình xảy ra chuyện rồi.
Sau đó tôi phi xe máy ra hết đường.
Làng và khu công nghiệp.
Cách khoảng vài chục mét.
Tôi nhìn thấy một người đàn ông giơ tay.
Đánh liên tiếp một ai đó.
Tôi nghĩ chắc đánh đau lắm.
Nên người kia không dậy được.
Và không có phản ứng gì.
Đến lúc tiến sát lại gần.
Tôi mới biết.
Người đó bị đâm chứ không phải bị đánh.
Người đó không ai khác.
Chính là con gái tôi.
Lúc này thì Tùng đã lên xe phóng đi.
Gia đình nạn nhân cho biết.
Để đoạn tuyệt với mối tình ngang trái.
Nạn nhân đã từng bỏ trốn vào miền Nam.
Với hy vọng.
Sau vài tháng, Tùng sẽ nguôi ngoai.
Và để cho nạn nhân được yên.
Nhưng không chấp nhận mất người tình.
Một cách dễ dàng.
Nên Tùng khăn gói vào Nam để tìm nạn nhân.
Sau khi tìm được chị.
Tùng ép chị phải quay về với mình.
Và không được chấm dứt mối quan hệ.
Nếu cố tình làm việc đó.
Thì nạn nhân và gia đình.
Phải gánh chịu hậu quả đau lòng.
Khi nghe hội đồng xét xử.
Tuyên án con trai tử hình.
Mẹ của Tùng đã khóc ngất tại tòa.
Bà lê chân ra hàng ghế.
Nơi chồng và bố đẻ của nạn nhân đang ngồi.
Để cầu xin họ.
Xin giảm án cho con trai mình.
Còn chồng của nạn nhân xấu số.
Giờ phải một mình nuôi hai đứa con thơ.
Đứa lớn vừa tròn 8 tuổi.
Đứa bé mới chỉ.
Hôm tòa xử, anh không cho con đến dự.
Vì không muốn hai đứa trẻ.
Phải chứng kiến cảnh đau lòng này.
Từ khi vợ mất.
Anh rất vất vả để nuôi hai con.
Trước đó anh làm nghề chạy taxi.
Nhưng do dịch bệnh.
Mấy tháng nay anh phải nghỉ ở nhà.
Nên kinh tế càng eo hẹp hơn.
Khi được hỏi.
Giờ anh có giận vợ không?
Thì anh lắc đầu bảo.
Còn giận hờn gì nữa?
Cô ấy đã mất rồi.
Đời ai mà chẳng mắc sai lầm.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Chốc chốc Tùng lại quay xuống nhìn mẹ.
Theo lời anh ta khai tại tòa.
Thì từ khi bị bắt.
Tùng chưa một lần được gặp lại người thân.
Nên cũng không biết mọi người hiện nay ra sao.
Khi thẩm phán hỏi rằng.
Bị cáo chưa ly hôn vợ.
Nạn nhân chưa ly hôn chồng.
Mà quan hệ với nhau đã là sai trái.
Cớ sao bị cáo còn ép nạn nhân?
Phải bỏ gia đình để sống chung với bị cáo.
Thì Tùng chỉ biết cúi mặt im lặng.
Khi được nói lời sau cùng.
Tùng đã gửi lời xin lỗi.
Tới những người thân trong gia đình nạn nhân.
Và bào chữa rằng.
Chỉ vì quá yêu đã khiến bị cáo mất hết lý trí.
Bị cáo đã khiến nhiều người phải đau khổ vì mình.
Có lẽ do đã chuẩn bị tâm lý từ trước.
Nên khi bị tòa tuyên án tử hình.
Nguyễn Văn Tùng vẫn giữ được bình tĩnh.
Chỉ khi chứng kiến sự đau đớn và kêu gào của mẹ.
Bị cáo Tùng mới bật.
Khóc.
Thấy mẹ quỳ xuống xin gia đình bị hại xin giảm án cho con.
Tùng khóc bảo rằng.
Thôi mẹ ơi, mẹ đừng xin nữa.
Tội con gây ra con phải chịu.
Mẹ đừng buồn nhiều quá mẹ nhé.
Người xấu số đã nằm yên nơi dưới ba tấc đất.
Kẻ gây tội ác rồi đây sẽ phải trả giá.
Nhưng nỗi đau mất người thân.
Sẽ còn mãi với nhân thân của cả hai gia đình.
Khi những đứa con thơ bỗng chốc thành mồ côi.
Nhiều vụ lấy mạng người man rợ.
Đã gây xôn xao cộng đồng mạng.
Cùng đó, nhiều người chưa hình dung được.
Những bản án nghiêm khắc đang chờ đợi phía trước.
Theo luật sư Đặng Văn Cường.
Không ít trường hợp các bạn trẻ.
Thiếu sự quan tâm giáo dục của cha mẹ.
Bị ảnh hưởng bởi phim ảnh bạo lực.
Trên mạng internet.
Hoặc sống trong môi trường bạo lực.
Vì thế nhân cách bị lệch lạc.
Bị tác động bởi môi trường xã hội.
Thiếu lành mạnh.
Tư duy nhận thức không đầy đủ.
Dẫn đến trở thành con người ích kỷ.
Thiếu lòng nhân ái.
Đề cao giá trị bản thân.
Xem nhẹ quyền lợi của người khác.
Những đối tượng này rất dễ nổi nóng.
Cố chấp coi thường pháp luật.
Khi quyền lợi của mình không được đáp ứng.
Cảm xúc không được thỏa mãn.
Thì sẵn sàng có thể xuống tay với bất kỳ ai.
Chỉ vì nóng giận.
Bực tức hoặc khi quyền lợi bị xâm phạm.
Mà sẵn sàng ra tay sát hại người khác.
Bởi vậy, để giảm thiểu.
Những vụ án đau lòng như thế này.
Thì vấn đề đầu tiên là cần phải tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật để nâng cao ý thức.
Ý thức chấp hành pháp luật.
Của mọi công dân.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn những hành vi nóng nảy.
Mất bình tĩnh.
Sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Về lâu dài, cần phải đổi mới.
Phương pháp giáo dục.
Đề cao giáo dục đạo đức.
Xây dựng những chuẩn mực xã hội.
Để con người giàu lòng nhân ái.
Biết yêu thương đồng loại.
Biết chia sẻ.
Hy sinh và giảm bớt cái tôi ích kỷ cá nhân.
Còn trong mối quan hệ vợ chồng.
Cả hai phải xây dựng cho mình.
Lối sống lành mạnh.
Không nên vì những phút yếu lòng.
Giận dỗi nhau mà sa vào mối quan hệ bất chính.
Người xưa có câu.
Gieo nhân nào gặt quả nấy.
Tình yêu ngoài luồng bất chính.
Sẽ chỉ nhận được trái đắng.
Mà bài học nhãn tiền.
Là có biết bao vụ án mạng đau lòng.
Xuất phát từ nguyên nhân ngoại tình.
Nếu không còn tình yêu.
Hai bên có thể chủ động ly hôn trong hòa bình.
Phương pháp giáo dục.
Môi trường giáo dục.
Những tác động xung quanh.
Là những yếu tố quan trọng để phát triển.
Và hình thành nhân cách của mỗi con người.
Bởi vậy, giáo dục là cả một quá trình.
Để có những con người có đạo đức.
Nhân cách hoàn thiện.
Thì cần phải có định hướng giáo dục đúng đắn.
Có môi trường giáo dục lành mạnh.
Có phương pháp giáo dục tiên tiến.
Văn minh mới đạt được hiệu quả giáo dục.